đằng sau những hình ảnh hào nhoáng bóng bầy là cả một đường xây ngầm về hoạt động vi phạm pháp luật như buôn bán chất cấm hay cho vay thu lợi bất chính
trong trường hợp này liệu tội trạng của tùng vâu có chỉ dừng lại ở việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự hay còn có thêm những con bài bí ẩn nào chưa được lật mở